Diễn biến thời tiết tại khu vực miền Bắc đang có sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lớn là nguyên nhân khiến cho nhiều bệnh nhi phải nhập viện vì các bệnh lý đường hô hấp, đặc biệt là trong tuần đầu của tháng 11, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Bệnh nhi này có triệu chứng sốt cao 39-40 độ, kèm theo ho nhiều, khó thở.
Ngay khi nhập viện điều trị tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, các bác sĩ đã phải cho bé thở oxy liên tục, kèm điều trị với kháng sinh liều cao vì viêm phổi.
Chỉ tính riêng tại khoa nhi tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, số bệnh nhi đến khám.
Và điều trị bệnh hô hấp trong những ngày chớm lạnh này chiếm tới 60 đến 70%, chủ yếu là viêm họng, viêm phế quản.
Nhưng cũng ghi nhận nhiều ca bị biến chứng viêm phổi, đặc biệt số ca nặng thường là những trẻ dưới 18 tháng.
Chúng tôi thu dung những bệnh nhân về cái điều trị về cúm rất là nhiều, khoảng 40-50% so với cuối tháng 10 năm trước.
Hiện tại thì trong khoa cũng có rất là nhiều bệnh nhân được chẩn đoán là cúm và có cái biến chứng trên đường hô hấp rất là nhiều.
Đặc biệt là viêm phổi thì các bạn cũng đang phải điều trị rất là tích cực.
Thời tiết thay đổi trong ngày khiến cho cơ thể của trẻ không kịp thích ứng.
Dễ khiến hệ miễn dịch bị suy giảm và nhiễm các loại virus.
Bên cạnh đó, các bậc phụ huynh thường giữ ấm cho trẻ khi thấy rét vào buổi sáng.
Nhưng đến trưa, nhiệt độ tăng cao, trẻ nếu bị giữ ấm quá có thể đổ mồ hôi và thấm ngược lại.
Điều này cũng làm tăng nguy cơ mắc bệnh lý hô hấp cho bé.
Mình sờ vào lưng con thì thấy ấm đủ nhé, không phải là ẩm ướt.
Thì đấy là cái cách kiểm tra cái nhiệt độ cơ thể của bé con.
Còn với cái thời tiết này cũng dễ bị cảm lạnh, cảm cúm.
Thì mình thời gian đầu có thể mới sốt nhẹ thì hoặc là hắt hơi sổ mũi thông thường.
Thì mình cũng có thể theo dõi, lưu tại nhà, sử dụng những cái thuốc hạ sốt thông thường như là paracetamol.
Hoặc là sử dụng những cái thuốc ho thảo dược giữ ấm cho bé và theo dõi tiếp.
Bên cạnh việc giữ ấm vùng ngực, họng cho trẻ.
Thì các bậc phụ huynh cần chú ý tăng cường chất dinh dưỡng giúp bé có đủ đề kháng.
Vệ sinh tay chân và mũi họng thường xuyên, cách ly trẻ bị bệnh với trẻ khác để đề phòng lây.